Trước tình hình thiên tai bão lũ bước vào giai đoạn cao điểm, đoàn công tác Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Thanh Hóa đã tổ chức kiểm tra tình hình chuẩn bị ứng phó với mưa lũ tại huyện Mường Lát.
Đoàn công tác yêu cầu các huyện miền núi như Mường Lát cần chủ động chuẩn bị kịch bản ứng phó với thiên tai, hạn chế thấp nhất thiệt hại.
Đối với cơn bão số 3 có khả năng gây mưa rất lớn, nguy cơ sạt lở và lũ quét cao, các địa phương cần nghiêm túc thực hiện công điện của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh.
Tiếp tục ra soát cập nhật, bổ sung phương án ứng phó phù hợp với tình hình thực tế tại địa phương, đặc biệt là phương án di dân tại các khu vực có nguy cơ xảy ra lũ quét và sạt lở đất.
Triển khai lực lượng ứng trực tại các khu vực ngầm tràn, kịp thời sơ tán người dân đến nơi an toàn, đẩy mạnh tuyên truyền, phổ biến cho người dân về biện pháp, kỹ năng ứng phó với thiên tai.